Xác định công tác chăm lo cho các đối tượng chính sách, nhất là người có công với cách mạng là nhiệm vụ chính trị quan trọng.
Đồng thời cũng là thực hiện đạo lý truyền thống uống nước nhớ nguồn.
Trong nhiều năm qua, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Đà Nẵng đã chú trọng thực hiện tốt công tác này.
Và trở thành một trong những địa phương đi đầu cả nước về thực hiện các chế độ chính sách chăm lo phụng dưỡng người có công với cách mạng.
Đến trung tâm phụng dưỡng người có công cách mạng thành phố Đà Nẵng trong những ngày tháng 7 này mới có thể cảm nhận hết sự quan tâm.
Chăm lo sâu sắc của các ban ngành địa phương, đặc biệt là sự chăm sóc của các cán bộ nơi đây đối với những thương bệnh binh.
Những người đã hy sinh cả tuổi thanh xuân cho độc lập dân tộc.
trong nhiều năm qua đảng bộ chính quyền và nhân dân tp đà nẵng đã chú trọng thực hiện tốt công tác này và trở thành một trong những địa phương đi đầu cả nước về thực hiện các chế độ chính sách chăm lo phụng dưỡng người có công với cách mạng
Người có công thì nó khác hơn đối với những người già, các cụ dễ là tủi thân, dễ là xúc động. Nên là cái việc chăm sóc là của cán bộ nhân viên là phải coi các cụ như là những người thân của chính mình thì mới làm việc được.
Hỗ trợ hàng tháng đối với cái bà mẹ Việt Nam anh hùng với cán bộ lão thành cách mạng là 1,5 triệu đồng một tháng.
Như vậy bình quân một năm là 18 triệu cho một cái cán bộ lão thành cách mạng hoặc bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Đối với mức 1 triệu thì đối với thương bệnh binh nặng, người hưởng chất.
đối với mức một triệu thì đối với thương bệnh binh này
các cụ dễ là tuổi thanh dễ là xúc động nên việc chăm sóc của cán bộ nhân viên phải coi các cụ như là những người thanh của chính mình thì mới làm việc được